các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan không được gây khó khăn cho người dân trong việc cấp chứng nhận tiêm chủng và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực thì phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Cụ thể, nhân viên y tế và các cán bộ có liên quan đến công tác ký điện tử chứng nhận tiêm chủng COVID-19 và hộ chiếu vaccine không được cản trở, gây khó khăn và có các hành vi trục lợi cho việc hỗ trợ, đảm bảo quyền lợi người dân được cấp giấy tờ trên.